Đoàn lãnh đạo Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Thành phố Hồ Chí Minh đã tới dâng hương Chủ tịch Hồ Chí Minh tại Bến Nhà Rồng, nhà lưu niệm Chủ tịch Tôn Đức Thắng và nghĩa trang liệt sĩ Đồi Không Tên, đài tưởng niệm liệt sĩ Bến Dược, nghĩa trang thành phố Lạc Cảnh, nơi yên nghỉ của các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước tại quận 9.
Đoàn đại biểu đã thành kính dâng lên vòng hoa tươi thắm và những nén hương thơm, kính cẩn nghiêng mình tỏ lòng biết ơn vô hạn đối với công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh, Chủ tịch Tôn Đức Thắng và các anh hùng liệt sĩ đã anh dũng hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Đứng trước anh linh của Chủ tịch Hồ Chí Minh, người anh hùng dân tộc, danh nhân văn hóa thế giới, chính người đã làm rạng rỡ non sông đất nước ta và Chủ tịch Tôn Đức Thắng, người con ưu tú của đất phương Nam, thành đồng Tổ quốc.
Và các anh hùng liệt sĩ. Lãnh đạo Thành ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Thành phố Hồ Chí Minh xin hứa, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố sẽ đoàn kết trên dưới một lòng, quyết tâm xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh có chất lượng sống tốt, văn minh, hiện đại, nghĩa tình cùng với cả nước và vì cả nước.